Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến làm việc công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, bổ nhiệm công tác cán bộ tại Công an tỉnh Tiền Giang, Đồng Tháp và Vĩnh Long.
Tại Tiền Giang, Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an đối với Đại tá Nguyễn Hữu Trí, Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang nghỉ công tác trở hưu, công bố quyết định điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Văn Nhựt, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre đến nhận nhiệm vụ giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao những nỗ lực cống hiến nhiệt huyết của Đại tá Nguyễn Hữu Trí đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, ngành và nhân dân giao phó trong công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Chiều cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành cùng đoàn công tác của Bộ Công an đến làm việc tại Công an tỉnh Đồng Tháp.
Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an công bố các quyết định của Bộ trưởng đối với Thiếu tướng Nguyễn Minh Thuấn nghỉ công tác về hưu.
Điều động Đại tá Nguyễn Văn Hiểu, Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long đến nhận công tác, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, đánh giá cao những cống hiến đóng góp của đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Minh Thuấn trên các lĩnh vực công tác.
Đã hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã quan tâm, lãnh chỉ đạo, giúp lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Đại tá Nguyễn Văn Hiểu trên cương vị công tác mới cùng với Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp thực hiện tốt các nhiệm vụ công tác.
Chiều nay tại Công an tỉnh Vĩnh Long, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, thư ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long đối với đồng chí Đại tá Đoàn Minh Lý.
Đại tá Đoàn Minh Lý đã từng giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu trên cương vị công tác mới.
Đồng chí Đoàn Minh Lý tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, tăng cường đoàn kết, xây dựng lực lượng công an tỉnh hai tỉnh Vĩnh Long và Đồng Tháp trong sạch vững mạnh.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.